các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bản thân em khi hay tin được quay trở lại trường học trực tiếp cũng khá lo lắng.
Nhưng lại khá háo hức vì được gặp lại bạn bè, thầy cô.
Việc học trực tuyến không khả thi cho lắm nên em đã cố gắng thuyết phục ba mẹ.
Và hứa sẽ tự trang bị kiến thức phòng chống dịch để bảo vệ bản thân.
Hay có em lại cho rằng trước khi đến lớp, bản thân em sẽ luôn có ý thức.
Về việc tự trang bị phòng dịch rất kỹ, nhưng nếu trong lớp học thông báo của bạn là F.
Thì tụi em sẽ rất lo sợ và không biết phải làm sao.
Tiến sĩ Tô Nhi A trấn an, nếu đã thực hiện các biện pháp.
Phòng dịch mà vẫn là F thì mình tuân thủ chữa trị về Covid-19.
Các em thoải mái cũng là vaccine tinh thần để tự tin đến trường.
Phát biểu kết luận tại chương trình, chị Trần Thu Hà, Phó Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng đội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, chương trình được tổ chức là nhằm giúp cho học sinh.
Chuẩn bị tâm lý sẵn sàng để đến trường, cũng là dịp chia sẻ với phụ huynh đồng thuận.
Và yên tâm cho các em đến trường.
Chị Hà nhắn nhủ, không nên nghĩ tiêm vaccine là không nhiễm bệnh.
Chúng ta nhắc nhở nhau và cùng bạn bè rèn luyện kỹ năng mới để phòng tránh dịch bệnh.
Trong tình hình hiện nay, các em đi học trực tiếp phải rèn luyện nếp sinh hoạt mới.
Cần sự đồng hành của phụ huynh, thầy cô, quan trọng vẫn chính là sự tự giác của bản thân các em.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy học sinh khi trở lại học trực tiếp trong thời điểm này.
Ngay cả khi ăn bán trú cũng không đùa giỡn, túm tụm, muốn nói chuyện phải đeo khẩu trang.
Phải ngủ đủ, tập thể dục để bảo đảm sức khỏe, thực hiện 5K tuyệt đối.